Và điểm đặc biệt là việc triển khai mô hình sản xuất nấm sạch tại nơi đây không chỉ giúp cung ứng cho thị trường có thêm một nguồn thực phẩm có chất lượng với những sản phẩm an toàn, mà bên cạnh đó, mô hình này còn giúp cho người khuyết tật tại tỉnh Nghệ An có thêm nguồn thu nhập để ổn định cuộc sống thường ngày.
Những ngày tháng.
6.
Mảnh đất miền Trung đón chúng tôi trong cái nắng gay gắt như đổ lửa.
Có về Nghệ An trong những ngày hè oi ả, mới thấy được cái khắc nghiệt của thời tiết trên mảnh đất gió Lào cát trắng này.
Thế nhưng, vượt qua cái khắc nghiệt của thời tiết, vượt qua những khó khăn trong cuộc sống thường ngày, trong cơ sở sản xuất của Trung tâm Đào tạo Việc làm Người Khuyết tật tỉnh Nghệ An.
Những người khuyết tật vẫn đang hăng say với mô hình làm nấm và cho ra không ít sản phẩm với các loại nấm được trồng ở đây.
Chia sẻ với chúng tôi về mô hình này.
Các cán bộ địa phương cho biết, trồng nấm là một trong những mô hình rất phù hợp với người khuyết tật tại địa phương.
Bởi nấm là một loại cây dễ trồng, ít dịch bệnh, lại cho giá trị kinh tế cao.
Hệ thống giao thông tại địa phương cũng được đầu tư đồng bộ nên việc đi lại, giao thương hàng hóa, nhất là buôn bán nấm khá thuận tiện.
Hiện nay, đại đa số người khuyết tật trên địa bàn Nghệ An.
Đều có hoàn cảnh gia đình khó khăn, không đủ điều kiện cho người khuyết tật đi học nghề để tìm kiếm việc làm phù hợp.
Nên việc có một mô hình sản xuất nhẹ nhàng, dễ học, dễ thực hành dành cho các đối tượng này.
Có thể giúp họ ổn định và nâng cao chất lượng cuộc sống cho chính mình và gia đình.
Hiện nay thì trung tâm có rất nhiều ngành nghề để hoạt động tạo công ăn việc làm cho các cháu khuyết tật.
Đặc biệt là có nghề làm nấm, nghề may mặc, nghề làm ép dầu lạc và chế phẩm phân vi sinh.
Thì đây là những ngành nghề mà tôi thấy là rất phù hợp với các cháu khuyết tật.
Đặc biệt là các cháu khuyết tật chỉ có sức lao động 50.
Thì họ đủ điều kiện để làm cái công việc nhẹ nhàng như thế này mà có cái thu nhập ổn định cho họ.
Nghề làm nấm á, thực sự mà nói thì cũng không phải là khó lắm.
Cho nên các cháu khuyết tật có thể là tiếp thu được rất nhanh.
Nhưng mà yêu cầu là người kỹ thuật phải nắm bắt, hiểu được các cháu.
Và dạy cho các cháu làm sao để các cháu hiểu nhanh, hiểu rõ.
Thì ở trung tâm hiện tại bây giờ.
Mỗi một bịch nấm thì các cháu thu hoạch được khoảng tầm là 8 đến 9 lượng nấm trong một bịch.
Cho nên cũng đáp ứng được cái công việc cho các cháu và có thu nhập ổn định cho gia đình.
Để trồng nấm đạt hiệu quả thì người trồng nấm phải có kiến thức.
Nắm chắc được từng bước và trong các bước thì vấn đề diệt khuẩn là quan trọng nhất.
Quyết định đến năng suất.
Bắt đầu từ khâu ủ đến khâu đóng bịch không quá chặt.
Để tạo độ thoáng cho nấm phát triển thuận lợi.
Tiếp đó là bước sấy nhằm đảm bảo độ sạch bệnh, tiệt trùng và cuối cùng là tra giống.
Khi bịch nấm có màu trắng thì treo lên và chăm sóc đúng kỹ thuật.
Với diện tích nhà xưởng rộng khoảng
Trăm mét vuông, mỗi nứa nấm trồng được khoảng 10.000 bịch.
Mỗi bịch có thể cho năng suất từ 700 đến 900 gram một bịch.
Các loại nấm trồng chủ yếu là nấm rơm, nấm mộc nhĩ, nấm sò, nấm linh chi.
Đây là những loại nấm có kỹ thuật trồng không quá cầu kỳ, vốn đầu tư ít.
Cũng chăm sóc không nhiều mà lại mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Mỗi ngày, một cơ sở trồng nấm có thể cho thu hoạch từ 100 kg nấm.
Và có thể bán ra thị trường với mức giá là 35.000 đồng một kg.
Hiện nay tại thành phố Vinh, mô hình trồng nấm không nhiều nên đầu ra cho sản phẩm khá thuận lợi.
Có thể góp phần giải quyết công ăn việc làm cho nhiều người khuyết tật trên địa bàn.
Bên cạnh đó, khi tham gia mô hình sản xuất này, ngoài được dạy nghề.
Người khuyết tật còn được hỗ trợ về chỗ ở và ăn uống.
Có lẽ bởi hiệu quả từ mô hình mang lại mà không chỉ thanh niên hay những người lớn tuổi.
Những em học sinh là người khuyết tật đều mong muốn được tranh thủ thời gian học nghề trong những ngày nghỉ hè.
Con rất thích được đến đây học nghề làm nấm.
Con thấy nghề làm nấm rất hay.
Con muốn được học nghề để sau này có thể đi làm kiếm tiền nuôi bản thân con và gia đình con.
Tôi có con nó khuyết tật thì là nghỉ hè để cho con ra đây là học hỏi.
Tôi cũng đã từng làm ở trung tâm đây.
Tôi muốn con tôi sau này học hết chương trình văn hóa để có nghề nghiệp làm.
Nghề làm nấm này là mang lại nhiều thu nhập cho gia đình.
Hai cháu thì coi như là hắn biết cái khuyết tật của mình.
Rồi chứ có công ăn việc làm đó hắn mừng, cho hắn đi là hắn đi, hắn thích đi.
Em vào đây là được anh chị anh em trong xưởng là chỉ dạy cho em cách trồng nấm.
Và ở đây các anh chị là cũng chỉ bảo tận tình.
Từ khi em làm ở đây là cảm thấy là em ra xã hội là học hỏi nhiều điều hơn.
Và đến đấy có ích cho gia đình hơn.
Hưng Châu là một xã nghèo của huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Đời sống nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Nên sự chăm lo, đầu tư cho người khuyết tật tại địa phương vẫn còn có phần hạn chế.
Rào cản từ tâm lý vốn được mặc định rằng người khuyết tật cần được chăm sóc đặc biệt.
Vẫn còn in sâu trong tâm lý của nhiều gia đình.
Vì vậy, để giúp người khuyết tật có việc làm, có thể tự nuôi sống bản thân, không phụ thuộc vào gia đình.
Là câu chuyện không hề đơn giản đối với các cấp chính quyền nơi đây.
Gia đình bà Lê Văn Nguyệt ở xã Hưng Châu, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Có ba người con thì cậu con trai thứ là Nguyễn Văn Đức bị khiếm khuyết về trí não từ nhỏ.
Từ khi con trai học hết lớp 2, không có khả năng theo học tiếp.
Bà và gia đình đã quyết định cho con ở nhà phụ giúp việc lặt vặt trong gia đình.
Từ khi các cấp chính quyền quyết định mở lớp đào tạo nghề, trong đó có nghề trồng nấm.
Rồi động viên, khuyến khích các gia đình có người khuyết tật cho con em tham gia mô hình.
Bà và gia đình đã quyết định cho con theo học nghề này.
Gia đình nghề nông cả khó khăn.
Về các cháu học hành, cháu sinh ra bị bẩm sinh như vậy.
Nó làm được trên cả.
Giờ lớn lên mới đi cho đi làm thêm công việc đó.
Nhà cái giúp gia đình làm cái việc nhẹ nhẹ trong gia đình đó.
Quyết định cho cháu đi học hỏi thêm.
Cho cháu nó biết được công việc.
Cho đi kiếm thêm.
Các chị là.
cho các cháu kiếm thêm công an việc làm

Cháu kiếm thêm công.
Việc làm để cho được ổn định.
Có đồng lương.
công an việc làm cho cháu ổn định
Đình công ăn việc làm cho cháu nó ổn định, đồng lương đôi chân thoải mái tí.
Nghệ An là một trong những tỉnh có số lượng người khuyết tật nhiều nhất cả nước.
Với con số lên tới hơn 200.000 người.
Với các dạng khuyết tật phổ biến như khuyết tật vận động, thị giác, ngôn ngữ, thính giác, thần kinh, trí tuệ.
Và đặc biệt, người khuyết tật do di chứng chất độc da cam dioxin.
Trong đó, số người khuyết tật tìm kiếm được việc làm phù hợp với điều kiện sức khỏe của bản thân là rất ít.
Phần lớn họ chỉ ở nhà phụ giúp bố mẹ trong những công việc nhẹ.
Chưa được đi học nghề và chưa có công việc ổn định.
Trong giai đoạn hiện nay, tình trạng thất nghiệp, thiếu việc làm đang là nỗi lo của không ít người.
Với những người lành lặn, khỏe mạnh, tìm việc làm đã là một việc không hề dễ dàng.
Thì với những người khuyết tật, đây là một vấn đề khó khăn, phức tạp hơn gấp nhiều lần.
Bởi có công việc phù hợp không chỉ giúp người khuyết tật có thể tự nuôi.
Sống bản thân mà còn từng bước đưa họ thoát khỏi bóng tối của sự mặc cảm, tự ti.
Để từ đó hòa nhập với cộng đồng, góp phần vào sự phát triển của địa phương và đất nước.
Và mô hình trồng nấm tại Nghệ An đang là một mô hình phát huy được hiệu quả cao và cần được nhân rộng.
Tôi thấy nghề trồng nấm này thì phù hợp với người khuyết tật bởi vì công việc cũng nhẹ nhàng.
Và họ không phải lao động sức lực nhiều.
Người khuyết tật thì năng suất của họ thì.

Ngày đầu thì họ chưa quen với cái nghề trồng nấm.
Năng suất của họ thì chưa đạt được sản lượng như chúng tôi mong muốn.
Nhưng qua một số thời gian thì họ, cái năng suất của họ, họ cũng nỗ lực hết mình.
Và cái năng suất thì cũng đạt ở mức trung bình.
Chúng tôi thì vừa mới trồng thêm nấm rơm.
Sau này thì chúng tôi còn có trồng thêm các nhiều loại nấm khác như nấm mộc nhĩ và.
Đã nói đến người khuyết tật thì làm việc gì cũng khó khăn.
Nhưng mà chúng tôi cho rằng cái nghề làm nấm là cái nghề có thể phù hợp hơn trong các cái nghề.
Bởi vì nó không mất nhiều sức lực và phù hợp với những cái người mà có thể là vận động được.
Đang vận động được, có thể ngồi một chỗ cũng có thể làm được.
Anh có thể là trừ trường hợp anh không có tay thôi.
Còn những cái vận động là khiếm thính, đặc biệt là vận động bằng chân.
Vận động dân.
Hoặc là suy nhược chẳng hạn, suy yếu chẳng hạn.
Thì có thể là thực hiện cái làm lớp này rất là phù hợp.
Bởi vì sau khi tiếp thu được cái công nghệ.
Cái kỹ thuật thì người làm có thể từ ngồi một chỗ hoặc.
Hoặc là vận chuyển trong một cái cung đồ nhất định.
Để có thể anh sản xuất ra cái nấm này.
Tất nhiên đằng sau đó còn cả một cái hệ thống để mà thực hiện cái này.
Đó là vấn đề tập hợp hàng hóa rồi sản phẩm rồi thì tiêu thụ sản phẩm.
Nhưng cái sản xuất chúng tôi khẳng định là rất phù hợp.
Theo kết quả nghiên cứu.
Của Hội Bảo trợ người tàn tật và trẻ mồ côi tỉnh Nghệ An.
Trong những năm qua, công tác dạy nghề, tạo việc làm cho người khuyết tật.
Đã được cấp ủy chính quyền, ban ngành đoàn thể.
Các tổ chức chính trị xã hội, tổ chức xã hội, doanh nghiệp.
Trên địa bàn tỉnh quan tâm thực hiện.
Cơ chế dạy nghề, tạo việc làm cho người khuyết tật.
Đang từng bước được hoàn thiện.
Phù hợp với điều kiện của tỉnh và người khuyết tật.
Tính từ năm 2012 đến năm hai nghìn mười tám.
Toàn tỉnh đã tuyển sinh dạy nghề và tạo việc làm cho 5.600 lượt người khuyết tật.
Riêng Trung tâm Giáo dục dạy nghề người khuyết tật tỉnh.
Mỗi năm dạy nghề cho hàng trăm người.
Công tác xã hội hóa dạy nghề cho người khuyết tật.
Cũng được quan tâm đẩy mạnh.
Phát huy được vai trò trách nhiệm của các tổ chức, cá nhân và doanh nghiệp.
Một số mô hình hỗ trợ người khuyết tật được biết đến.
Như mô hình hỗ trợ sinh kế, chương trình 50 50.
Của Hội Bảo trợ người khuyết tật và trẻ mồ côi tỉnh.
Mô hình dạy nghề việc làm của hội người mù.
Đã phát huy được hiệu quả rõ rệt.
Sau khi thực hiện cái chương trình, cái đề án của trung ương, của tỉnh.
Đặc biệt là cái chương trình hành động của tỉnh.
Thì Hội Bảo trợ người khuyết tật trẻ mồ côi đã lên cái kế hoạch.
Lên cái chương trình hàng năm để thực hiện tích cực.
6 cái chương trình của Trung ương đề ra.
Trong đó trọng tâm là cái chương trình dạy nghề.
Tạo việc làm.
Và cái chương trình hỗ trợ sinh kế cho người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Trong các cái chương trình thì bằng cái thực tiễn hoạt động của mình.
Bằng cái kinh nghiệm thực tế của nhiều năm.
Thì Hội Bảo trợ của tỉnh đã sáng lập ra, sáng tạo ra một cái chương trình mới.
Trên cơ sở cái chương trình hỗ trợ sinh kế của Trung ương.
Đó là cái chương trình hỗ trợ sinh kế năm.
Xóa đói giảm nghèo cho người khuyết tật và trẻ.

Thực hiện cái mục tiêu.
Xóa nghèo bền vững và xây dựng nông thôn mới.
Thời gian tới thì cũng theo cái chương trình hoạt động của cái quyết định 3310.
về trợ giúp người khuyết tật giai đoạn mười hai hai hai mươi
Thì Sở Lao động với vai trò là người chủ trì và tham mưu trực tiếp.
Ủy ban nhân tỉnh về cái triển khai quyết định này.
Sẽ tiếp tục quan tâm tuyên truyền, vận động các doanh nghiệp.

Huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Để làm sao mà trợ giúp giúp một cách tốt nhất đối với người khuyết tật.
Tiếp tục tăng cường cái tuyên truyền, cái nâng cao nhận thức đối với bản thân người khuyết tật.
Và đối với các tổ chức, các cấp, các ngành về vai trò người khuyết tật.
Thông qua việc thực hiện quyết định 3310 trợ giúp người khuyết tật.
Thì chúng tôi sẽ tạo ra những cái điểm nhấn giúp người khuyết tật có thu nhập.
Nâng cao cuộc sống và hòa nhập với cộng đồng.
Hiện nay, người khuyết tật trên thế giới nói chung.
Và người khuyết tật tại Việt Nam nói riêng.
Vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn trong cuộc sống và hòa nhập cộng đồng.
Nhận thức của xã hội về vấn đề người khuyết tật còn hạn chế.
Khiến không ít người phải chịu phân biệt đối xử.
Sự thiếu đồng bộ và thiếu hiệu quả.
Trong hệ thống chính sách an sinh xã hội như giáo dục, y tế, việc làm.
Cũng là một trong những rào cản không nhỏ đối với người khuyết tật.
Chính vì vậy mà việc tìm việc làm giúp người khuyết tật vươn lên phát triển kinh tế.
Là một bài toán đòi hỏi sự nỗ lực từ phía các cơ quan chức năng.
Cũng như chính bản thân người khuyết tật.
Để người khuyết tật có thể sống được với nghề, tự chăm lo cho cuộc sống của mình.
Giảm bớt gánh nặng cho gia đình và xã hội và tự tin hòa nhập với cộng đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin.
Nhân dân.org.vn. Còn bây giờ, xin kính chào và.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.